Nhân dịp dự hội nghị cấp cao kỷ niệm 30 năm quan hệ đối thoại ASEAN Hàn Quốc tại thành phố Busan.
Sáng ngày 25 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp thị trưởng thành phố, ông Oh Keo Dong.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá cao việc Busan muốn thúc đẩy hợp tác với Việt Nam và các địa phương của Việt Nam.
Bà mong muốn thị trưởng, chính quyền và nhân dân thành phố Busan tiếp tục quan tâm, hỗ trợ.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam trên địa bàn.
Trong lĩnh vực kinh tế, Thủ tướng cho rằng tiềm năng hợp tác giữa Việt Nam và Hàn Quốc là rất lớn.
Nếu như năm nay kim ngạch thương mại hai chiều Việt Nam Hàn Quốc khoảng 80 tỷ usd.
Thì năm sau cần phấn đấu lên 100 tỷ usd.
Thủ tướng mong muốn ngày càng nhiều tập đoàn doanh nghiệp của Hàn Quốc đầu tư vào Việt Nam.
Trong đó có các tập đoàn và doanh nghiệp của Busan.
Đề nghị chính quyền thành phố Busan tạo điều kiện, khuyến khích việc các hãng hàng không hai nước.
Mở đường bay thẳng Busan Đà Nẵng, phù hợp với chính sách hướng Nam của Hàn Quốc.